Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk vừa phê chuẩn quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nay Kapat, 19 tuổi, trú tại xã Ea Hiao, huyện Ea Leo để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Nạn nhân trong vụ án này là cháu Y Ngách, 8 tuổi, trú tại huyện Ea Leo.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào khoảng 4 giờ ngày 12 tháng 7, Nay Kapak điều khiển xe máy chở theo cháu Y Ngách cùng với hai cháu nhỏ 8 tuổi và 9 tuổi đi về nhà.
Khi đến đoạn đường lô cao su ở Buôn Bia, xã Ehiao, do đường mưa trơn trượt nên Kapak cho dừng xe bên đường.
Lúc này hai cháu nhỏ đi cùng xuống xe, còn Y Ngách đùa giỡn trèo lên ôm cổ Capac làm xe bị ngã.
Xăng trong bình xe tràn ra và dính lên người Y Ngách.
Sau khi dựng xe lên, do bực tức và có sẵn men rượu trong người, Kapak lấy bật lửa ra quẹt vào người cháu Y Ngách để dọa, la mắng.
Không may do quần áo của Y Ngách có dính xăng nên nhanh chóng bắt lửa.
Sau khi thấy người Y Ngách bị cháy thì Kapak dùng tay múc nước từ mương bên đường và dùng đất đổ vào người Y Ngách để dập lửa.
Thấy không dập được thì Kapak đã cởi đồ y ngách và ném ra bên đường.
Hậu quả cháu Y Ngách bị bỏng hai chân, tuy nhiên thì hiện tình trạng của cháu đã dần ổn định.